5G chưa được công bố giá bán. Lấy cảm hứng từ nhân vật Luke Skywalker trong bộ phim Star Wars, Chiến tranh giữa các vì sao đã bị mất đi bàn tay phải và được thay thế bằng bàn tay robot, giúp cho anh lấy lại các cảm giác bình thường.
Các nhà nghiên cứu Singapore vừa phát triển da điện tử có khả năng cảm nhận như da thật.
Thành công này được kỳ vọng sẽ cho phép những người lắp chi giả có thể cảm nhận được đồ vật, kết cấu vật liệu, nhiệt độ hay thậm chí là cảm giác đau như người thường.
Thiết bị có tên gọi là da điện tử đồng bộ ACES, được làm từ 100 thiết bị cảm biến nhỏ.
Và có kích cỡ khoảng 1 cm vuông.
Trong một ví dụ chứng minh về khả năng cảm nhận nhạy bén của thiết bị, da điện tử có thể phân biệt giữa quả bóng mềm và quả bóng nhựa cứng.
Các nhà nghiên cứu của Đại học Quốc gia Singapore cho biết thiết bị có thể xử lý thông tin nhanh hơn hệ thống thần kinh của con người.
Khi có thể nhận diện được 20 đến 30 loại kết cấu bề mặt khác nhau hay đọc chữ nổi với độ chính xác lên tới hơn 90%.
Con người cần phải miết vào đồ vật mới có thể cảm nhận được kết cấu bề mặt.
Da điện tử chỉ cần chạm nhẹ.
Một lần là xác định được các loại kết cấu dựa trên mức độ thô ráp khác nhau.
Bên cạnh đó, các thuật toán trí tuệ nhân tạo AI cũng góp phần giúp thiết bị học hỏi nhanh chóng.
Với da nhân tạo, những người lắp chi giả có thể cảm nhận độ ấm, mềm trên bàn tay hay cảm giác được họ nắm bàn tay chặt đến mức nào.
Dù công nghệ vẫn đang trong quá trình thử nghiệm, song đã nhận được rất nhiều sự chú ý, đặc biệt là từ cộng đồng y khoa.
Trước đó, nhóm nghiên cứu trên cũng đã phát minh ra một số sản phẩm hữu ích như da trong suốt, có thể tự lành khi bị rách, vật liệu.
Cho các thiết bị điện tử đeo trên người.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.